Một vụ cháy lớn đã xảy ra gần chợ trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khiến nhiều căn nhà bị thiêu rụi.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ và người dân đã nỗ lực dập lửa.
Ngọn lửa bùng lên từ một căn nhà bán máy móc vật dụng gia đình trên đường Lê Hồng Phong.
Phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột rồi cháy lan ra xung quanh.
Trong đó có một tiệm bán dầu nhớt.
Do các nhà buôn bán chứa nhiều mặt hàng dễ cháy nên ngọn lửa bùng lên khá nhanh và mạnh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường tích cực chữa cháy.
Đến 12 h 30 phút đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Hiện xác định đã có 3 nhà bị cháy hầu như hoàn toàn, thiệt hại nhiều tỷ đồng và nhiều căn bị ảnh hưởng.
Rất may là không có thiệt hại về người, các đơn vị đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.